Cho phép nới lỏng cách ly, một số ngành dịch vụ không thiết yếu thì từng bước được quay trở lại hoạt động.
Song phải giám sát chặt chẽ.
Đây là nội dung được nhấn mạnh tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Diễn ra vào ngày hôm nay dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo.
Mặc dù tình hình dịch trong nước diễn biến tốt, không xuất hiện ca nhiễm mới trong cộng đồng.
Nhưng tình hình dịch trên thế giới vẫn phức tạp.
Vì thế việc ngăn chặn từ bên ngoài, đồng thời kiểm soát tình hình bên trong thật chặt chẽ.
Là điểm mấu chốt trong công tác phòng chống dịch thời điểm này.
Đặc biệt, Ban chỉ đạo lo ngại xu hướng nhập cảnh từ Lào về Việt Nam đang tăng lên.
Phía nước bạn Lào đã mở cửa biên giới. Vì thế Bộ Ngoại giao cần có những giải pháp cụ thể trong đối ngoại.
Cùng Bộ Quốc phòng có những biện pháp để ngăn chặn nghiêm việc nhập cảnh vào Việt Nam.
Tại cuộc họp, ban chỉ đạo cũng thống nhất trừ các quán bar, vũ trường, karaoke.
Các dịch vụ không thiết yếu có thể được mở lại.
Với điều kiện giữ khoảng cách tối thiểu 1 mét.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đề nghị dỡ bỏ giãn cách chỗ ngồi và cho phép các xe liên tỉnh hoạt động. Là các phòng khám thì các nơi là chưa thấy có cái trường hợp nổi lên những cái bệnh nhân này trong cộng đồng, nghĩa là những cái ca lâm sàng trong cộng.
Từ cái đó thì chúng ta có thể nới lỏng các cái biện pháp về can thiệp. Thì chúng tôi nghĩ rằng có những cái chúng ta chuyển từ bắt buộc thì sang cái chúng ta chuyển thành khuyến cáo. Ai cũng như ai thôi, vào phải rất chặt. Đấy, như vừa rồi có cái đoàn của anh vào ấy là đã mang mầm bệnh vào rồi, chúng ta phát hiện được ngay rồi, đúng không ạ? Và cái phần còn lại là phần chúng ta giải quyết ở trong nội bộ, tức là trong đất nước chúng ta. Đối với việc quay trở lại trường học của học sinh.
Quan điểm ban chỉ đạo đồng ý không bắt buộc đeo khẩu trang trong lớp học khi đã thực hiện giãn cách chỗ ngồi.
Ban chỉ đạo nhấn mạnh, thời điểm này cần sự giám sát chặt chẽ của liên ngành.
Quân đội, công an, y tế, tăng cường ứng dụng khoa học công nghệ.
Tiếp tục củng cố tất cả các cơ chế, các công cụ, nhất là các công cụ công nghệ thông tin.
Để luôn luôn trong trạng thái sẵn sàng.

nếu có một ca nhiễm nào đó trong cộng đồng thì chúng ta lập tức phát hiện được ngay
Chúng ta cách ly ngay, chúng ta khoanh và chúng ta dập ngay.